Hôm nay ngày 11 tháng 6, hơn 110.000 thí sinh tại Hà Nội sẽ bước vào ngày thi cuối cùng trong kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập không chuyên với môn thi toán, thời gian làm bài là 120 phút.
Trước đó trong ngày hôm qua, thí sinh đã trải qua hai môn thi ngữ văn và môn ngoại ngữ.
Kết thúc ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2023-2024, toàn thành phố Hà Nội có 5 thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế thi.
Trong số này có 4 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi. Không có cán bộ vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm 2023.
Công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững, các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế thi.
Các điểm thi đều nỗ lực hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Vấn đề an ninh an toàn được quán triệt và đặt lên hàng đầu.
Tại 201 điểm thi, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ công an được bố trí chia làm hai vòng, gồm vòng trong và vòng ngoài để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.